Lực lượng bộ đội biên phòng tỉnh Quảng Trị đã phối hợp với các lực lượng chức năng ở địa phương.
Và tàu cá của ngư dân, cứu hộ thành công hai tàu cá gặp nạn trên biển, đưa 20 ngư dân vào bờ an toàn.
Trước đó vào lúc 18 h 30 phút ngày 21 tháng 9, tàu QNG 92665 TS do ông Phan Văn Hẹ.
trú tại tỉnh Quảng Ngãi làm thuyền trưởng, chạy vào cảng Cửa Việt, huyện Gio Linh neo đậu tránh sóng to.
Gió lớn. Tuy nhiên, do không quen luồng lạch nên tàu đã bị mắc cạn.
Nhận được tin báo cứu hộ, sau gần 10 giờ nỗ lực, lực lượng đồn biên phòng Cảng Cửa Việt cùng ngư dân địa phương.
Đã kéo được tàu cá biển kiểm soát QNG 92665 TS vào cầu cảng Cửa Việt an toàn.
Năm thuyền viên có mặt trên tàu cá được đưa vào đồn biên phòng Cảng Cửa Việt chăm sóc sức khỏe.
Cũng trong chiều 21 tháng 9, vào lúc 17 giờ, tàu cá biển kiểm soát QNG 92647 TS.
Do ông Lê Anh Vũ, trú tại tỉnh Quảng Ngãi làm thuyền trưởng.
Khi đi vào vùng biển cách đảo Cồn Cỏ Quảng Trị 3 hải lý theo hướng Tây Nam đã gặp sóng lớn.
Đẩy tàu va vào đá vỡ mạn, nước tràn vào khoang làm tàu chìm dần.
Nhận được tin báo, lực lượng đồn biên phòng đảo Cồn Cỏ đã cùng tàu Cồn Cỏ 01 ra ứng cứu.
Sau nhiều giờ nỗ lực cứu hộ, lực lượng chức năng đã lai dắt tàu QNG 92647 TS.
Cùng 5 thuyền viên vào âu tàu đảo Cồn Cỏ an toàn.
Các thuyền viên trên tàu được các chiến sĩ quân y bộ đội biên phòng đảo Cồn Cỏ khám sức khỏe.
Thăm hỏi, động viên, ổn định tư tưởng. Hiện tại sức khỏe của các ngư dân đã dần ổn định trở lại.